Ngày 29 tháng 8 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Học viện Lục quân đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, giá trị tư tưởng và ý nghĩa thực tiễn, nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Tại hội thảo, các đại biểu nhà khoa học thảo luận làm sâu sắc thêm một số nội dung tư tưởng và giá trị cốt lõi của di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Gắn với thực tiễn hoạt động của cơ quan đơn vị như củng cố nền quốc phòng toàn dân hiện nay theo di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Giáo dục bồi dưỡng sĩ quan trẻ Học viện Lục quân vừa hồng vừa chuyên theo di chúc của Bác, tư tưởng Hồ Chí Minh về bồi dưỡng thế hệ trẻ cách mạng cho đời sau.
Hội thảo khẳng định, di chúc là những vấn đề cốt lõi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dành cả cuộc đời sự nghiệp tâm huyết, sức lực trí tuệ, đúc kết trong hơn 1.000 từ.
Để lại cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta để trở thành văn kiện vô cùng quý giá cho muôn đời sau.
Đặc biệt là việc vận dụng giá trị lý luận và thực tiễn của di chúc Hồ Chí Minh vào đời sống học tập, công tác và rèn luyện của các cơ quan đơn vị và mỗi cá nhân Học viện Lục quân trong giai đoạn hiện nay.